Theo thông tin từ Cục Thú y, ngoài 1.490 tấn đã cập các cảng Cát Lái, Phước Long và Hải Phòng đang chờ kiểm dịch.
Thì gần 2.000 tấn hiện đang trên đường vận chuyển về Việt Nam.
Báo cáo của Cục Thú y ngày 25 tháng 3 cho biết, từ đầu tháng 2 đến nay, 15 doanh nghiệp của Việt Nam đã hoàn tất các thủ tục nhập khẩu.
Trên 3.465 tấn thịt lợn từ thị trường Nga. Hiện gần 1.500 tấn đã cập cảng, số còn lại đang trên đường vận chuyển.
Cũng theo Cục Thú y thì từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3, Việt Nam đã nhập khẩu trên 25.291 tấn thịt lợn, tăng 205% so với cùng kỳ năm ngoái.